Chung tay cùng cộng đồng phòng dịch COVID-19, Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ.
Thuộc Thành đoàn Tp Hcm vừa phối hợp với các nhà khoa học trẻ sản xuất ra khoảng 1.700 lít dung dịch đặc dụng.
Có khả năng sát trùng, kháng khuẩn cao, trao tặng miễn phí dung dịch để các trường học sát khuẩn.
Phòng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ thuộc Thành đoàn tp hcm đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phát miễn phí khoảng 1.000 lít dung dịch Anolit cho các trường tiểu học, trung học, trung cấp, cao đẳng và đại học.
Đây là dung dịch do trung tâm phối hợp với các nhà khoa học trẻ sản xuất.
Dung dịch có khả năng kháng khuẩn cao, dùng để phun sát trùng chống lại các loại vi khuẩn và virus.
Khử độc sinh học, diệt khuẩn sàn nhà, phòng học, rửa tay hoặc làm sạch thực phẩm.
Việc sản xuất và trao tặng dung dịch đặc dụng này sẽ được trung tâm duy trì trong những ngày tới.
Nhằm chung tay cùng cộng đồng phòng chống dịch bệnh COVID-19.